Triển khai chương trình công tác năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Năm 2022, lực lượng công an thủ đô đã chủ động nắm tình hình, tham mưu với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố xây dựng, triển khai các chỉ thị.
Chương trình, kế hoạch nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, giải quyết các vấn đề tồn tại, phức tạp nổi lên trên địa bàn.
Trọng tâm đã tham mưu Thành ủy quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố triển khai có hiệu quả đề án 06 của chính phủ trên địa bàn thành phố.
Công tác bảo vệ an ninh quốc gia tiếp tục được thực hiện hiệu quả, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội được tập trung thực hiện quyết liệt, góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Trong những thành tích chung của thủ đô trong năm 2022 có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an thành phố.
Đồng thời, đề nghị thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục tổ chức quán triệt sâu sắc, thực hiện nghiêm túc các quan điểm, đường lối, chủ trương, chính sách, chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, Bộ Công an và Thành ủy về nhiệm vụ công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an thủ đô.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thủ đô cần đặc biệt quan tâm, tập trung xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, không để bị động, bất ngờ, an ninh phải được tăng cường và bảo đảm.
Vững chắc hơn trên các lĩnh vực, địa bàn, chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, bên cạnh đó nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Để phục vụ sự quản lý điều hành, quản trị xã hội và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cờ thi đua của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về công tác cán bộ, trong đó đánh giá cán bộ là khâu quan trọng, đột phá gắn với sử dụng hiệu quả biên chế.
Tăng cường biên chế cho cơ sở đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023 của Cục Tổ chức Cán bộ, tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2022, Cục Tổ chức Cán bộ đã thực hiện tốt chức năng tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các đề án, dự án, chủ trương lớn và giải pháp để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nổi bật là tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 118 về thực hiện nghị quyết số 12.
Tham mưu với lãnh đạo bộ ký ban hành 4 đề án thành phần đảm bảo tiến độ.
Bên cạnh đó, tiếp tục đẩy mạnh hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Theo hướng tinh, gọn, mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận.
Và chúc mừng những thành tích mà Cục Tổ chức Cán bộ đã đạt được trong năm 2022.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ.
Quán triệt phương châm của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện nghị quyết số 12 là xây dựng con người là trung tâm, hiện đại trước.
Kết hợp với hiện đại về phương tiện, hậu cần, kỹ thuật, bảo đảm đồng bộ, phù hợp, xuất phát từ tư tưởng con người.
Là gốc của mọi công việc, xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Triển khai thực hiện có hiệu quả, đúng tiến độ 4 đề án thành phần đã được lãnh đạo bộ duyệt.
Trong đó tiếp tục ra soát, đánh giá tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Tiếp tục tham mưu thực hiện các chủ trương tăng cường toàn diện công an cấp huyện và tập trung xây dựng công an xã chính quy.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự từ cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về công tác cán bộ, trong đó đánh giá cán bộ là khâu quan trọng, đột phá.
Gắn với xây dựng khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ hợp lý theo từng cấp, từng đơn vị công an.
Cục Tổ chức Cán bộ thực hiện tốt chế độ chính sách người có công, nhất là cán bộ chiến sĩ bị thương, hy sinh trong công tác chiến đấu.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực tổ chức cán bộ.
Góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân đối với hai cá nhân.
Trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể cá nhân thuộc Cục Tổ chức Cán bộ có thành tích xuất sắc.
Chiều nay 23 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng trong Công an Nhân dân năm 2022.
Buổi họp có sự tham gia của công an 63 tỉnh thành và các trường công an nhân dân trên cả nước.
Năm 2022, công an các đơn vị địa phương, các trường công an nhân dân đã tập trung triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ đạt nhiều kết quả quan trọng, hoàn thành cơ bản các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong thời gian tới, Cục Đào tạo và các trường Công an Nhân dân sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Các đề án thành phần triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về lĩnh vực giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng.
Tiếp tục thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy trong Công an Nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Và đề án tuyển sinh đào tạo trình độ đại học đối với người có bằng tốt nghiệp trình độ đại học trở lên trong Công an Nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao kết quả nổi bật trong công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân năm 2000.
Đồng thời đưa ra các nhóm nội dung trọng tâm về công tác giáo dục đào tạo và bồi dưỡng nâng cao năm 2023 đối với các trường.
Học viện Công an Nhân dân, công an các địa phương và các cục nghiệp vụ, góp phần hoàn thành nhiệm vụ năm học 2022-2023, tầm nhìn đến năm 2025.
Tại buổi tổng kết, đồng chí Thứ trưởng đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 15 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác giáo dục, đào tạo.
Vì sự nghiệp giáo dục trong Công an Nhân dân năm 2022.
Năm 2022, lực lượng an ninh nội địa đã nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Triển khai toàn diện các mặt công tác, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 của Cục An ninh Nội địa.
Bộ Công an vừa được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2022, Cục An ninh Nội địa đã chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và hướng dẫn công an các địa phương.
Triển khai thực hiện chủ trương, giải pháp, giải quyết những vấn đề nổi liên quan an ninh nội địa.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước.
Đấu tranh quyết liệt, ngăn chặn có hiệu quả hoạt động lợi dụng các vụ việc phức tạp.
Để kích động chống Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Bọn phản động chống đối, chủ động triển khai hiệu quả các biện pháp công tác đảm bảo an ninh trên lĩnh vực tôn giáo.
Giữ vững ổn định an ninh trong dân tộc tại các địa bàn chiến lược.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp công tác đảm bảo an ninh các vấn đề xã hội.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về phòng chống khủng bố.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của lực lượng an ninh nội địa trong năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục An ninh Nội địa trong năm 2023 tiếp tục bám sát sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an về các chủ trương giải pháp.
Trên lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa, tập trung thực hiện tốt kế hoạch triển khai nghị quyết.
Của Bộ Chính trị và Đảng ủy Công an Trung ương, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và lực lượng an ninh nội địa nói riêng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới đến năm 2025.
Tập trung đấu tranh, vô hiệu hóa âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực phản động lưu vong.
Số chống đối trong nước, số cực đoan trong tôn giáo, dân tộc, nhất là hoạt động chống phá trên không gian mạng.
Sáng nay, Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023. Dự và chỉ đạo hội nghị có các đồng chí Trung tướng Nguyễn.
Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đỗ Trọng Hưng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao tinh thần cố gắng, khắc phục khó khăn.
Và những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong năm 2022. Trên cơ sở phân.
Tích, đánh giá tình hình, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa phải thẳng thắn nhìn nhận.
Chỉ ra nguyên nhân những tồn tại hạn chế, đề ra giải pháp khắc phục trong thời gian tới. Đồng thời.
Đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa bám sát và triển khai hiệu quả các chủ trương, nghị quyết, mệnh lệnh của.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Phải nhận diện được nguy cơ, thách thức, chủ động nắm chắc tình hình, tuyệt đối không để bị động bất.
Ngờ trong mọi tình huống. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, năm 2023, yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa phải đánh giá kỹ.
Có các giải pháp làm giảm tội phạm hình sự, triệt tiêu các điều kiện nảy sinh tội phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa phải làm tốt vai trò tham mưu và tiên phong.
Gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành công an.
Đặc biệt tập trung xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc đã được biểu dương khen thưởng.
Ngoài việc tham gia các hoạt động trong chương trình chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Indonesia của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Hôm nay 23 tháng 12, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với ngài Anhika Krishnaut Hanto.
Phó Giám đốc Cơ quan chống khủng bố quốc gia Cộng hòa Indonesia.
Vui mừng gặp lại ngài Anika Krisnay Uthanto.
Sau lễ ký kết bản ghi nhớ tăng cường hợp tác phòng chống khủng bố giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan chống khủng bố quốc gia Cộng hòa Indonesia.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc đến Indonesia.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng tin tưởng việc ký kết sẽ tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho việc triển khai các hoạt động hợp tác quốc tế về phòng chống khủng bố giữa hai bên.
Đồng thời nhấn mạnh, trong khuôn khổ hợp tác đa phương ASEAN, Việt Nam ghi nhận và đánh giá cao Indonesia với vai trò nước chủ trì lĩnh vực phòng chống tội phạm khủng bố trong ASEAN.
Đã củng cố và thúc đẩy hợp tác giữa các quốc gia thành viên với các nước đối tác đối thoại, các tổ chức quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nêu rõ, những năm qua, quan hệ hợp tác trong lĩnh vực an ninh và phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật Indonesia.
Trong đó có cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia, không ngừng được củng cố và tăng cường.
Trong hợp tác phòng chống tội phạm khủng bố, hai bên đã triển khai một số hoạt động hợp tác trao đổi thông tin, kinh nghiệm phòng chống khủng bố.
Hợp tác nâng cao năng lực chống khủng bố, tham gia diễn tập phương án chống khủng bố, phối hợp xác minh, xử lý các vụ việc liên quan đến khủng bố.
Tại buổi làm việc, hai bên cũng đã thống nhất phối hợp nhiều nội dung cụ thể để thúc đẩy triển khai bản ghi nhớ tăng cường hợp tác chống khủng bố đi vào chiều sâu thực chất.
Trọng tâm là nghiên cứu xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện bản ghi nhớ cả ở cấp trung ương và địa phương để đảm bảo quá trình thực hiện chất lượng hiệu quả.
Tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm liên quan đến công tác đấu tranh với các đối tượng khủng bố có nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia.
Bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, công dân nước này học tập, lao động, cư trú hợp pháp, đi lại du lịch, thăm thân trên lãnh thổ nước kia.
Kiên quyết không cho bất cứ cá nhân, tổ chức nào sử dụng lãnh thổ của nước mình tiến hành các hoạt động chống phá lại nước kia.
Nghiên cứu tổ chức một số hội thảo chuyên đề, hội nghị song phương về chia sẻ thông tin nghiệp vụ.
Cũng như các bài học kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất trong phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm khủng bố.
Sáng nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành quả, chiến công xuất sắc của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk đạt được trong năm 2022 trên toàn diện các mặt công tác.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác công an trong năm 2023, đồng chí Thứ trưởng đã chỉ đạo nhiều nội dung yêu cầu nhiệm vụ rất quan trọng đối với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đó là phải tiếp tục phát huy hơn nữa những kinh nghiệm, thành quả đã đạt được trong năm 2022, khắc phục những tồn tại hạn chế, nỗ lực thi đua quyết tâm thực hiện tốt những nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Những mục tiêu quan trọng trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới mà đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 vừa qua.
Hội nghị này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc đã được nhận huân chương của Chủ tịch nước, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều danh hiệu thi đua của năm 2022.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2023. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát cơ động đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong đó đã đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn gần 650 mục tiêu, trên 21.150 chuyến hàng đặc biệt, gần 12.000 hội nghị sự kiện diễn ra trên cả nước.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm với việc tăng cường gần 25.300 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia đấu tranh 743 chuyên án lớn, vụ việc phức tạp.
Huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ cùng nhiều trang thiết bị, phương tiện ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai.
Đồng thời đã hoàn thành huấn luyện đầu khóa cho hơn 17.000 học viên các trường, học viên công an nhân dân, chiến sĩ nghĩa vụ.
Nâng cao hiệu quả hoạt động và xây dựng lực lượng, trong đó hoàn thành dự thảo luật cảnh sát cơ động trình Quốc hội khóa 15 và được thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Đặc biệt, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tham mưu tổ chức thành công Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Thành tích của lực lượng cảnh sát cơ động trong năm 2022 đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an ghi nhận.
Năm 2022, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ trao tặng cờ thi đua xuất sắc.
Từ kết quả công tác năm 2022 cũng như thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế còn tồn tại.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị năm 2023, Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và toàn lực lượng.
Phải nâng cao vai trò trách nhiệm, quán triệt nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, trong đó tập trung nỗ lực triển khai ba giải pháp đột phá.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025 phải tiến thẳng lên hiện đại.
Thứ trưởng cũng đề nghị toàn lực lượng cảnh sát cơ động phải thay đổi tư duy tiếp cận về chức năng nhiệm vụ.
Và quyền hạn trong điều kiện mới, siết chặt kỷ cương, kỷ luật toàn lực lượng cảnh sát cơ động.
Nâng cao hiệu quả thực chất công tác huấn luyện, tổ chức các cuộc diễn tập theo vùng.
Các địa phương phải có phương án sẵn sàng giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Thứ trưởng cũng yêu cầu phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tính sẵn sàng chiến đấu.
Công tác ứng trực toàn lực lượng và xuống từng địa phương cơ sở.
Chỉ đạo các đơn vị tổ chức tốt các hoạt động hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát.